Sau khi truyền hình nhân dân có bài phản ánh sớm giải quyết tiền đền bù thủy điện Đắc Rinh cho người dân.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum kiến nghị Bộ Công Thương và Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Xem xét giải quyết, hoàn thành dứt điểm việc bồi thường, hỗ trợ cho các hộ dân tái định cư dự án thủy điện Đắc Đrinh.
Theo đó, dự án thủy điện Đắc Đờ Rinh được khởi công từ tháng 9 năm 2000.
Nằm trên địa bàn tỉnh Con Tum và Quảng Ngãi do công ty cổ phần thủy điện Đắc Đơ Rinh làm chủ đầu tư.
Để thực hiện dự án đã có 192 hộ với 843 nhân khẩu ở xã Đắc Nên, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum phải nhường đất cho công trình.
Để đến khu tái định cư nơi ở mới.
Đến nay, sau hơn 5 năm chuyển đến khu tái định cư, cuộc sống của những hộ dân vô cùng bấp bênh do công tác bồi thường, hỗ trợ, tái định cư, định canh vẫn chưa hoàn thành.
Thông tin từ chính quyền huyện Con Plong, tỉnh Con Tum cho biết.
Sau rất nhiều lần làm việc, công ty cổ phần thủy điện Đắc Đơ Rinh cam kết trước ngày 20 tháng 10 năm 2018.
Sẽ chuyển cho Ủy ban nhân dân huyện Con Plong trên 57 tỷ đồng còn lại để bồi thường, hỗ trợ đối với những hạng mục cấp bách nhất.
Thế nhưng đến nay đã hơn 5 tháng trôi qua, số tiền mà huyện Con Plong nhận được mới chỉ là 16 tỷ 700 triệu đồng.